Theo số liệu từ Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam cho biết, trong tháng 4, nhà đầu tư trong nước đã mở mới hơn 36.700 tài khoản chứng khoán, tăng gần 5.000 tài khoản so với tháng trước.
Trong đó, nhà đầu tư cá nhân mở mới hơn 36.600 tài khoản và nhà đầu tư tổ chức mở mới 69 tài khoản.
Số tài khoản nhà đầu tư trong nước mới mở trong tháng 4 vừa qua chỉ xếp sau con số kỷ lục 40.651 tài khoản được thiết lập vào tháng 3 năm 2000.
Khi VN Index đạt đỉnh lịch sử 1.200 điểm.
Có thể thấy nhịp giảm sâu của thị trường chứng khoán Việt Nam trong giai đoạn vừa qua đã kích hoạt làn sóng mở tài khoản bắt đáy chứng khoán.
Dòng tiền từ những nhà đầu tư này đã góp phần quan trọng giúp thị trường không những chống đỡ lại xu hướng bán ròng mạnh mẽ của khối ngoại.
Mà còn giúp thị trường hồi phục mạnh mẽ.
Trong tháng 4, mặc dù khối ngoại bán ròng hơn 6.000 tỷ đồng, nhưng chỉ số VN Index vẫn hồi phục 16% lên 769,11 điểm nhờ lực cầu ngoài sức tưởng tượng của khối nội.
Những ngày đầu tháng 5, chỉ số VN Index thậm chí vượt mốc 800 điểm, bất chấp khối ngoại tiếp tục bán ròng.